Sáng nay, Ngân hàng Phát triển châu Á đã công bố báo cáo triển vọng phát triển kinh tế châu Á hai nghìn.
Theo đó, ADB dự báo kinh tế Việt Nam sẽ tiếp tục ổn định trong năm 2016 với mức tăng trưởng 6,7.
Sau đó sẽ giảm nhẹ vào năm 2017 xuống còn 6,5.
Dựa trên các yếu tố đầu tư trực tiếp từ nước ngoài cao, tiêu dùng và tín dụng trong nước gia tăng.
Đặc biệt trong năm 2015, năm bản lề Việt Nam tham gia các hiệp định thương mại.
Nên sẽ được hưởng lợi về thuế quan và cơ hội kinh doanh mới cho Việt Nam.
Từ những yếu tố cơ bản trên nên Ngân hàng Phát triển châu Á đưa ra dự báo.
Trong năm 2016, nền kinh tế Việt Nam sẽ tiếp tục phát triển với mức tăng trưởng 6,7.
Tuy nhiên, Ngân hàng Phát triển châu Á cũng đưa ra cảnh báo.
Năm 2016, kinh tế Việt Nam sẽ gặp những thách thức không nhỏ.
Đó là lạm phát sẽ ở mức 3% do ảnh hưởng của hai yếu tố chính.
Là kết thúc nới lỏng chính sách tiền dẫn đến đồng Việt Nam mất giá so với đô la Mỹ.
Ngân hàng Phát triển châu Á cũng đưa ra kiến nghị về việc áp dụng biện pháp tăng cường hệ thống ngân hàng.
Bao gồm việc xử lý nợ xấu còn tồn đọng và ngăn chặn nợ xấu mới.